Tin nhật ký an ninh tối nay. Trước diễn biến phức tạp của tình hình thời tiết trong mùa mưa bão, các địa phương đã và đang tích cực triển khai và chuẩn bị tốt các phương án cứu hộ cứu nạn, ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Bộ Công an hỗ trợ Cà Mau điều tra nguyên nhân xảy ra vụ hỏa hoạn khiến 6 người trong một gia đình thiệt mạng. Vào chiều.